Thưa quý vị và các bạn, ho, tức ngực, khó thở là những triệu chứng không hiếm gặp nên đa phần mọi người thường chủ quan không theo dõi và thăm khám sớm.
Tuy nhiên, điều đáng nói là những triệu chứng này có thể cảnh báo những bệnh lý nguy hiểm bên trong cơ thể.
Việc chủ quan khiến cho nhiều người rơi vào tình thế đến lúc bệnh trở nặng mới thăm khám, phát hiện nên việc điều trị khó đạt hiệu quả như mong muốn.

Để chẩn đoán xác định cũng như là chẩn đoán loại trừ. Đó, thì đối với những bệnh nhân ho và tức ngực thì những cái xét nghiệm cận lâm sàng mình thường làm nó bao gồm những xét nghiệm máu này.
Chụp X quang ngực thẳng, chụp cắt lớp vi tính ngực và có thể có những cái xét nghiệm chuyên sâu hơn.
Như là vấn đề về nội soi phế quản, nội soi dạ dày thực quản. Vâng, bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể hơn.
Các cái phương pháp có thể giúp cho người bệnh giảm ho và tức ngực tại nhà. Để giảm bớt cái sự khó.
Chịu cái biểu hiện ho tức ngực tại nhà thì mình có thể thứ nhất là đầu tiên là phải đảm bảo.
Cơ thể là luôn đủ nước, mình uống nhiều nước. Cái thứ hai là mình có thể sử dụng các cái viên kẹo ngậm để.
Giảm các cái phản ứng đau rát ở vùng họng, thì bởi vì là vùng vòm họng thì có rất nhiều là cái thụ thể thần kinh khi mà.
Mình có cái bản đau rát đấy thì sẽ gây ho rất nhiều. Cái thứ ba thì mình cũng tại nhà mình có thể sử dụng là mật.
Ong vì mật ong vừa có tác dụng là khử khuẩn, vừa có tác dụng làm dịu mát cái vùng hầu họng.
Tuy nhiên là những cái biện pháp trên ấy thì chỉ có tác dụng là tạm thời thôi, còn về căn.
vẫn phải là chuẩn đoán bệnh và điều trị gốc rễ của bệnh một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành
Trị gốc rễ của bệnh. Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Ho thường là tình trạng lành tính, nhưng có nhiều nguyên nhân gây ho và không loại trừ khả năng do.
Khối u ác tính hoặc nhiễm trùng nghiêm trọng. Khi bị ho dai dẳng, người bệnh tuyệt đối không được.
Quan, cần thăm khám kịp thời tại các chuyên khoa, nhất là tình trạng ho nghi ngờ do nhiễm trùng phổi.
Bệnh ung thư hoặc chấn thương. Tiên phong trong thăm khám, điều trị và giải pháp phòng chống các bệnh.
Lý đường hô hấp nguy hiểm, đặc biệt là suy giảm phổi. Khoa nội hô hấp Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.
Đầu tư hệ thống trang thiết bị công nghệ hiện đại, quy tụ đội ngũ chuyên gia bác sĩ đầu ngành là.
Địa chỉ mang đến sự an tâm, tin tưởng cho hàng nghìn người bệnh đến thăm khám và điều trị bệnh.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan.
Tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.